các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng số thí sinh có điểm thi dưới trung bình, tức là dưới 5, là 474.069 thí sinh, chiếm 57.
Tổng số thí sinh có điểm thi từ 5 đến 7 điểm là 277.529 thí sinh, chiếm 33.
Số thí sinh có điểm từ 7 đến 9 là 68.431 thí sinh, chiếm 8,3.
Phổ biến điểm trung bình của các môn là từ 4,5 đến 6 điểm.
Riêng môn ngoại ngữ chỉ đạt điểm trung bình là 3,3 điểm.
Điểm liệt đã giảm mạnh so với năm 2015, chỉ còn 19.000 bài thi, trong khi năm 2015 là 37.
Trong đó riêng môn toán có hơn 14.000 thí sinh bị điểm liệt, chiếm tỷ lệ cao nhất trong các môn thi.